Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố 28 bị can trong vụ án kinh tế tham nhũng.
Xảy ra tại Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương.
Trong vụ án này, bị can Trần Văn Nam, cựu bí thư tỉnh ủy Bình Dương, Trần Thanh Liêm.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương và 20 bị can khác bị truy tố về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bị can Nguyễn Thục Anh và vợ chồng bị can Võ Hồng Cường, Trần Đình Như Ý bị truy tố về tội tham mô tài sản.
Bị can Nguyễn Văn Minh, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương.
Bị can Trần Nguyên Vũ, cựu giám đốc Tổng công ty sản xuất xuất nhập khẩu Bình Dương.
Và bị can Huỳnh Thanh Hải, cựu phó tổng giám đốc Tổng công ty sản xuất xuất nhập khẩu Bình Dương.
Bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tội tham mô tài sản.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định các bị can trong vụ án này có sai phạm trong chuyển nhượng hai khu đất tại tỉnh Bình Dương.
Trong đó, cựu bí thư tỉnh ủy Bình Dương Trần Văn Nam và nhiều cán bộ cấp dưới tại tỉnh Bình Dương.
Đã được xác định để tư nhân thâu tóm hai khu đất nhà nước, gây thiệt hại hơn.